cảm ơn các bạn đã theo dõi
Có liên quan đến các sai phạm tại trung tâm đăng kiểm 2915G trên địa bàn. Các bị can gồm Đinh Văn Hùng, Phạm Chí Công, Đỗ Tiến.
Đức, Trần Văn Điềm và Lưu Thị Hà. Theo thông tin ban đầu, trung tâm đăng kiểm trên có hành vi nhận tiền hối lộ của các chủ phương tiện để bỏ qua các lỗi về đăng kiểm đối với các phương tiện không đủ tiêu chuẩn về hệ thống phanh và tiêu chuẩn về khí thải bảo vệ môi trường. Sau khi nhận tiền, các đăng kiểm viên thực hiện các thủ đoạn như đối với lỗi phanh sẽ cài số lùi để khi máy đo hiện kết quả đạt yêu cầu. Lỗi tiêu chuẩn khí thải, đăng kiểm viên sẽ che mắt cảm biến khí thải để máy xác nhận đạt tiêu chuẩn. Vụ án đang được mở rộng điều tra. Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tiến hành kiểm tra, phát hiện xe ô tô khách 45 chỗ chở tới 73 người.
Đáng chú ý, khi kiểm tra tem kiểm định trên phương tiện thì không có đầy đủ thông tin, có dấu hiệu của việc tem không phải do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Vào lúc 11 h ngày 30 tháng 1 tại km số 4 cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi hướng Quảng Ngãi đi Đà Nẵng, thuộc địa phận xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Tổ cảnh sát giao thông tiến hành dừng phương tiện xe ô tô khách biển kiểm soát 50F 801 để kiểm tra điều kiện vận tải khách.
Kiểm đếm số người trên phương tiện, tổ công tác phát hiện trên xe chở 73 người, trong khi phương tiện chỉ được phép chở 45 người.
Kiểm tra thêm về điều kiện an toàn của phương tiện, tổ công tác phát hiện tem kiểm định trên phương tiện không có đầy đủ thông tin, có dấu hiệu của việc không phải do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Tổ công tác đã lập biên bản hành vi vi phạm của lái xe.
Hôm nay 31 tháng 1, tức ngày mùng 10 tháng Giêng, cũng là ngày vía thần tài.
Theo ghi nhận tại phố Trần Nhân Tông, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, con phố được mệnh danh là phố vàng thì ngay từ sáng sớm, người dân đã tới xếp hàng mua vàng.
Vào sáng nay tại phố Trần Nhân Tông, từ khoảng hơn 4 giờ sáng, nhiều người dân đã có mặt tại một số cửa hàng vàng bạc tại đây để mua vàng với mong cầu một năm mới đầy may mắn sung túc.
Tuy nhiên, so với những năm trước thì đã không còn tình trạng người dân chen lấn để mua vàng.
Và số người xếp hàng mua vàng cũng giảm mạnh.
Trong các ngày cao điểm Tết Nguyên đán Quý Mão, cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã có hàng nghìn chuyến bay.
Với gần 900.000 lượt khách lưu thông qua sân bay lớn nhất miền Bắc này.
Đặc biệt, lượng khách đông nhưng không xảy ra ủn tắc hay là chậm hủy chuyến.
Theo thống kê của Cảng hàng không quốc tế Nội Bài, tính từ ngày 19 đến ngày 29 tháng 1.
Tức từ 28 tháng Chạp năm Nhâm Dần đến mùng 8 tháng Giêng năm Quý Mão.
Có gần 1.800 lượt chuyến bay quốc tế, hơn 3.800 lượt chuyến bay quốc nội.
Sản lượng hành khách tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài đạt gần 900.000 lượt khách.
Tăng 71% so với cùng kỳ Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Trong đó có 246.000 lượt khách quốc tế, 654.000 lượt khách quốc nội, tăng 26,5% so với cùng kỳ.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Xuân Đại Lộc, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Long, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Mạnh Toàn sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Thị Nguyên, xã Cao Dương, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên trước cánh mũi phải.
Và đối tượng Nguyễn Thị Hương Huyền, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Mờ Đá, thị trấn Bo, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm sau cánh mũi trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi.
Gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.